Nối tiếp niềm vui từ Bệnh viện Bạch Mai, sáng nay ngày 12 tháng 4, Việt Nam ghi nhận không có ca mắc mới.
Đến thời điểm này, tổng số ca mắc COVID-19 tại nước ta là 258 trường hợp.
Bộ Y tế cho biết đến 6 giờ sáng ngày 12 tháng 4, tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam là 258 trường hợp.
Trong đó có 159 người từ nước ngoài, chiếm 61,6% và 99 người lây nhiễm thứ phát.
Còn theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Số ca có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính với SARS-CoV-2 từ 1 đến 2 lần là 25 ca.